Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết đến thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh đã có 3.568 hộ thiếu nước sinh hoạt, dự báo đến hết mùa khô năm 2020.
Số hộ thiếu nước sinh hoạt sẽ tăng lên hơn 13.500 hộ, tập trung nhiều ở các xã vùng ngọt.
Thuộc huyện Trần Văn Thời, U Minh của tỉnh Cà Mau. Bằng nhiều nguồn vốn, đến nay tỉnh Cà Mau đã.
Đầu tư được 240 công trình cấp nước phục vụ người dân vùng nông thôn. Tuy nhiên hiện nay vẫn còn.
Một bộ phận cư dân vùng nông thôn khát nước, nguyên nhân là do một số trạm sử dụng lâu ngày đã.
Xuống cấp nhưng chậm khắc phục sửa chữa nâng cấp, điều kiện địa chất trong vùng chưa khoan.
Được giếng nước. Hiện nay khô hạn đang gay gắt hoành hành tại Cà Mau.
Nguy cơ gây thiếu nước ngọt phục vụ sinh hoạt đối với hơn chục nghìn hộ dân nơi đây.